Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây tình trạng chống người thi hành công vụ có diễn biến phức tạp.
Số vụ tính chất mức độ chống đối ngày càng nghiêm trọng, manh động và liều lĩnh hơn, gây bức xúc ở trong dư luận.
Mới đây nhất, một chiến sĩ cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang và một công an viên tại bản Lĩnh Luông.
Xã Triềng Pấc, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Chia sẻ những câu chuyện này, cư dân mạng cũng cho rằng hành vi chống đối người thi hành công vụ gây hậu quả nghiêm trọng.
Thể hiện sự coi thường pháp luật của các đối tượng, cần phải xử lý nghiêm minh, công khai theo quy định của pháp luật để tạo sự răn đe.
Ngày 16 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Dũng, sinh năm 1989, trú tại xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
và dương đức tuyển sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
1994, trú ở thị trấn Nhã Nam, Tân Yên, Bắc Giang, để điều tra về tội giết người.
Sau khi các đối tượng này điều khiển phương tiện giao thông tông thẳng vào tổ công tác.
Khiến chiến sĩ Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1997, công tác tại phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên chiếc xe khách chở khoảng 1,6 tấn hàng điện tử nhập lậu.
Vụ việc nghiêm trọng này khiến dư luận rất bức xúc và đông đảo cư dân mạng cho rằng.
Hành vi chống người thi hành công vụ của tài xế cần phải truy tố, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Nếu tài xế nhận thức được hành vi đâm trực diện vào tổ công tác gây nguy hiểm đến tính mạng của cán bộ chiến sĩ.
Nhưng vẫn thực hiện thì có thể truy tố tội giết người.
Đối tượng quá manh động và liều lĩnh, cần phải có biện pháp xử lý thích đáng để đảm bảo tính thượng tôn pháp luật.
Xem thường pháp luật, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng này phải bị áp dụng những khung hình phạt cao nhất.
Đồng thời cũng cần có những biện pháp để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ trong khi thi hành công vụ.
Tình trạng chống người thi hành công vụ xảy ra ngày càng phức tạp và có xu hướng gia tăng.
Một phần nguyên nhân có thể là do chế tài xử phạt đối với hành vi này chưa đủ sức răn đe.
Thông tin về vụ việc đồng chí Quảng Văn Sôm sinh năm 1992.
Công an viên bản Lĩnh Luông, xã Triềng Bắc.
Thuận Châu, tỉnh Sơn La, hy sinh khi truy bắt nghi can tàng trữ ma túy.
Tiếp tục nhận được sự quan tâm và khiến cư dân mạng không khỏi bức xúc với tính chất côn đồ của đối tượng.
Ngày 14 tháng 9, khi phát hiện Lò Văn Ương, sinh năm 1976.
Có biểu hiện tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng chí Quảng Văn Sôm đã bất chấp nguy hiểm đuổi theo, áp sát để bắt giữ.
Nhưng đối tượng Lò Văn Ương đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người khiến đồng chí Sôm hy sinh. Đông đảo.
Cư dân mạng cho rằng quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Lực lượng công an luôn phải đối mặt trực tiếp với hiểm nguy.
Những tình huống phức tạp và các đối tượng manh động, sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Những vụ việc chống người thi hành công vụ như thế này.
Nếu không xử lý công khai, bản án nghiêm minh sẽ không đủ sức gian đe.
Tại Điều 330 Bộ Luật Hình sự quy định.
Tội chống người thi hành công vụ có mức phạt cao nhất với tội danh trên là 7 năm tù.
Như vậy, so với tính chất và mức độ nguy hiểm của hành vi thì mức hình phạt trên chưa đủ sức răn đe, phòng ngừa, nên tình hình tội phạm chống người thi hành công vụ vẫn diễn biến phức tạp.
Vấn đề tuyên truyền để luật đến với người dân, đặc biệt là ở những địa bàn miền núi, vùng sâu, vùng xa cũng cần phải được tính đến.
Không để xảy ra hiện tượng nhờn luật, lợi dụng kẽ hở của pháp luật để né tội, trốn tránh khi bị xử lý.
Lực lượng thi hành công vụ cũng phải chủ động có các biện pháp.
Để phòng ngừa, nâng cao năng lực kỹ năng trong quá trình xử lý vi phạm, không để xảy ra bất ngờ, ảnh hưởng trực tiếp đến sự an toàn của mình.
Báo cáo của Chính phủ về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật năm 2020 cho thấy.
Về tổng thể chung, tình hình vi phạm pháp luật và tội phạm về trật tự xã hội giảm.
Tuy nhiên, một số loại tội phạm nghiêm trọng gia tăng, trong đó có tội phạm chống người thi hành công vụ với 369 vụ, tăng 14.
Đặc biệt xảy ra 285 vụ chống lại lực lượng công an đang thi hành nhiệm vụ, tăng 200.
Cộng đồng mạng cho rằng quy định của pháp luật đối với tội phạm chống người thi hành công vụ chưa nghiêm.
Còn nhiều kẽ hở để các đối tượng phạm tội lợi dụng.
Các cơ quan chức năng cần có đề xuất, nghiên cứu sửa đổi để phù hợp với tình hình thực tế và nâng mức xử phạt hành vi chống người thi hành công vụ.
Bạn nghĩ sao về tình trạng gia tăng tội phạm chống người thi hành công vụ?
Và tính chất phức tạp của loại tội phạm này.
Hãy tiếp tục chia sẻ, tương tác với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tuyến đường Trường Chinh từ lâu đã là một điểm nóng ùn tắc của thành phố Hà Nội. Và sau những nỗ lực rất nhiều thì tuyến này đã được mở rộng khơi thông luồng tuyến để giúp cho người dân đi lại dễ dàng và thuận tiện nhanh chóng hơn. Vâng, được kỳ vọng là như vậy, thế nhưng người dân
Mới chỉ kịp vui mừng trong một khoảng thời gian ngắn chưa bao lâu thì đến nay tuyến đường này lại một lần nữa rơi vào cảnh ùn tắc nghiêm trọng.
Và kịch bản này thì cũng đã được chúng tôi đề cập đến cũng trong tiểu mục Câu chuyện giao thông phát sóng vào ngày 5 tháng 8 trước đây.
Khi mà tuyến đường mới được tháo hàng rào chắn thi công.
Vậy câu hỏi đặt ra là vì sao tuyến đường này một lần nữa lại rơi vào tình trạng kẹt xe và lời giải nào cho nút thắt giao thông ở đây?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Lúc bấy giờ, lần đầu tiên người dân dọc tuyến đường Trường Chinh được trải nghiệm cảm giác lưu thông thông thoáng với mặt cắt đường rộng sau nhiều năm chờ đợi.
Nhiều người đã không khỏi háo hức và trong con mắt của những người mộng mơ.
Họ kỳ vọng đây sẽ là dấu chấm hết cho tình trạng ùn tắc đã kéo dài hàng chục năm ở tuyến này.
Và những lời có cánh đã không hề bị ngại ngần đưa ra để ví von và tung hô về những nỗ lực xóa bỏ điểm ùn tắc này của thành phố Hà Nội.
Trước là nó rất tắc, thế nhưng mà bây giờ thì tôi tin là.
Từ nay trở đi nó sẽ không tắc nữa, vì nó có nhiều con đường nhánh nữa, cộng với con đường nó rộng như thế này.
Thì dân bây giờ thì chắc là từ tôi nghe là tin là mùng 2 tháng 9 này sẽ là khánh thành cái đoạn đường này.
Thì cái con đường này không thể gọi là đường qua ngã tư khổ nữa, mà con đường rất sung sướng.
Đến hôm nay thì bà con ở khu dân phố ở này cũng đã được trải nghiệm và được chứng kiến những sự đổi thay của đường phố.
trước đường trinh nó rất là nhỏ hẹp nó có một đường rất là nhỏ
Làn đường thôi, thế nhưng mà bây giờ đã được 6 làn đường.
Và đường rộng hơn 50 mét thì nó đã giải phóng được cái phương tiện giao thông đi lại cho bà con rất là thuận tiện.
Thế nhưng, cũng vào lúc bấy giờ, ở một góc nhìn khác và với những căn cứ cụ thể.
Các chuyên gia về giao thông đã đưa ra những nhận định hoàn toàn trái chiều.
Và đi ngược lại với dòng suy nghĩ của đại đa số lúc bấy giờ.
Các cái đường tắc thay vì trên các đường giao thông thì nó ở các cái đầu nút.
Mà giao tiếp từ cái đường ở phía thấp lên đường phía cao.
Những cái giao cắt của đường cao đó với các cái loại đường khác.
Thì nút cổ chai sẽ xuất hiện rất nhanh ở phía ngã tư Sở.
Cho dù là sau này có sử dụng cái đèn tín hiệu đồng bộ.
Có thể là tổ chức giao thông chỗ một cách tối ưu chăng nữa.
Thì câu chuyện của nó là không phải là ở mấy cái đèn hay là cái tổ chức khéo léo.
Mà vấn đề đây là một cái môi trường vật lý.
Tức là khi mà tốc độ cao, số lượng lớn.
Lại được dồn vào một chỗ và chỗ này không giảm áp lực bằng những cái đường nhánh.
Bằng những đường phân ra nhiều các cái đường vòng xoay khác nhau.
Để giảm tốc và tăng tốc.
Thì cái nút giao thông ngã tư Sở nó sẽ trở thành một cái nút cổ chai khổng lồ.
Trong tương lai mà chúng ta sẽ được chứng kiến trong thời gian ngắn nữa thôi.
Và thực tế đã chứng minh những kịch bản đã từng được các chuyên gia cảnh báo đã thành hiện thực.
Một hiện thực không như kỳ vọng.
Một hiện thực như gáo nước lạnh giúp nhiều người tỉnh cơn mơ.
Và nhìn nhận thẳng vào sự thật là việc mở rộng một tuyến đường.
Không giúp cải thiện nhiều cho cả mạng lưới.
tuy nhiên chúng ta cũng không thể phủ nhận được những nỗ lực của thành phố hà nội
Trong những năm qua để xóa được điểm ủn tắc lớn này.
Thế nhưng cũng còn đó quá nhiều rào cản để vực dậy diện tích đất dành cho giao thông.
Vốn đã thua kém và hụt hơi nhiều năm qua trong cuộc đua với tốc độ gia tăng phương tiện.
Do là cái nguồn lực về kinh phí, về thời gian.
Chúng ta không thể nào xây dựng một cái mạng lưới.
Hoàn chỉnh ngay trong một thời điểm được.
Đấy là khi chúng ta mở rộng hay là làm mới một tuyến đường cục bộ trên mạng lưới.
Nó sẽ gây ra những tác động làm thay đổi về mặt phân bổ lại lưu lượng trên mạng lưới.
Và hệ quả là có những đoạn tuyến chúng ta làm mới hoặc là nâng cao được năng lực.
Sẽ hút nhiều lưu lượng vào đó hơn.
Dẫn đến là những cái đoạn sau đó mà chưa được mở rộng.
Với cái năng lực còn thấp kém.
Thì không thể tiếp nhận được cái lượng lưu lượng mới tăng thêm.
Đây là cái mức độ ùn tắc nó lại càng nghiêm trọng hơn.
Để giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông tại khu vực này.
Các nhịp đèn tín hiệu đã được điều chỉnh để phân tải nhanh cho tuyến đường Trường Chinh.
Thế nhưng khi mà tuyến này được phân tải nhanh hơn.
Thì tuyến giao cắt lại gặp cảnh ùn tắc kéo dài.
Và theo các chuyên gia giao thông cho rằng.
Lời giải lúc này đó là tiến hành xây dựng hầm chui tại nút giao lớn như ngã tư Sở.
Bài học thì đã có, đó là tuyến Nguyễn Trãi giao cắt vành đai 3.
Và giờ đây là cắt tiếp vành đai 2.
Đây là giải pháp hiệu quả để giảm xung đột giữa các dòng phương tiện.
Giảm triệt để thời gian dừng chờ đèn đỏ, tránh ùn ứ kéo dài.
Đặc biệt là khi sắp thông xe tuyến vành đai 2 trên cao.
Một lượng lớn ô tô sẽ dồn về tuyến này trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những nội dung được quan tâm trong thời gian qua.
Đó là công tác đào tạo, sát hạch giấy phép lái xe.
Được quy định trong luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Do Bộ Công an quy định.
Vấn đề này đã được chính phủ thống nhất đề nghị Quốc hội xem xét.
Trong chương trình phiên họp thứ 48 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng ngày hôm qua.
Thì đa số các đại biểu thảo luận đều cho rằng.
Việc Bộ Công an quy định quản lý vấn đề này sẽ đem lại hiệu quả tốt hơn.
Vậy những hiệu quả đó là gì khi Bộ Công an quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe?
Nội dung này sẽ được Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đi sâu phân tích cùng với khách mời của chương trình.
Là ông Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Vâng, thưa ông, dưới góc độ đánh giá của bản thân thì ông đánh giá như thế nào về việc chuyển công tác quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe?
Từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an quản lý ạ?
Về cái đánh giá này thì chúng tôi suy nghĩ thế này.
Trước hết là cái việc mà xây dựng cái pháp luật trật tự, cái luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ mà Bộ Công an đang xây dựng ấy.
Thì chúng ta khẳng định là cái việc đòi hỏi trong thực tế này chúng ta cần phải xây dựng cái đạo luật này là một cái nhu cầu khách quan.
Do cái tình hình về trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng như tai nạn giao thông đường bộ.
Cũng như là các cái hoạt động giao thông đường bộ cần phải có một cái đạo luật chuyên.
Về cái quản lý đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc phát sinh ra để xây dựng một cái đạo luật mới chuyên quản lý về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Là một cái đòi hỏi khách quan mà chúng ta cần xây dựng.
Cái khía cạnh thứ hai là cái khía cạnh mà chúng ta lại chuyển cái chủ thể quản lý từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an.
Là vì sao chúng ta phải chuyển.
Và chúng ta phải thấy rằng cái việc chuyển đó cũng là một cái đòi hỏi khách quan.
Mà chúng ta cần phải chuyển đổi để có thể làm tốt hơn cái công tác quản lý người lái xe.
Suốt từ cái khâu đào tạo cho đến cái khâu trong quá trình hoạt động của người lái xe, trong quá trình lái xe.
Thì cái này có thể nói rằng là chỉ có Bộ Công an mới có đủ các cái dữ liệu để chúng có thể là hiểu được.
Biết được tất cả những cái điều kiện để người đó có đủ điều kiện để cấp giấy phép lái xe hay không.
Hay là các cái ví dụ như là những hệ thống cơ sở dữ liệu về những người nghiện ma.
Túy, những người tội phạm hay là các cái vấn đề khác thì công an có đầy đủ hơn.
Chứ còn nếu mà không thì các ngành khác hiện nay thì không đầy đủ.
Mà để mà có thể là yêu cầu cấp từ ngành này sang ngành khác cũng rất là chậm.
Và cái vấn đề muốn là có thể quản lý một cái quá trình thông suốt.
Hệ thống thông suốt từ cái khâu đào tạo cho đến khi mà quá trình mà các lái xe khai thác. Dạ vâng.
Trong cái clip mà chúng ta vừa theo dõi thì chúng ta cũng có thể thấy là quan điểm của Bộ Công an rất rõ ràng.
Đó là khi mà dự án luật được thông qua.
Thì các cơ sở đào tạo lái xe thì vẫn được xã hội hóa như hiện nay.
Và người học vẫn có thể tự chọn được các trung tâm đào tạo lái xe theo ý của mình.
Và Bộ Công an sẽ tổ chức cũng như là đưa ra các tiêu chí sát hạch.
Đồng thời cũng chấm điểm các cơ sở đào tạo, công khai tỷ lệ đỗ.
Và công khai tỷ lệ người đào tạo tham gia giao thông an toàn.
Cũng như là tỷ lệ gây tai nạn thì các cơ sở rút kinh nghiệm.
Và đó rõ ràng là những cái điểm mới so với trước đây phải không ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái đào tạo hiện nay chúng ta vẫn là xã hội hóa.
Và xu thế của thế giới người ta cũng xã hội hóa trong quá trình đào tạo.
Còn sát hạch thì tất nhiên là có tùy các nước.
Có những nước thì có thể là người ta có thể là một số giao cho một số các cái đơn vị.
Có thể có cái quyền sát hạch.
Tuy nhiên rằng trong cái điều kiện của nước ta hiện nay.
Cái công tác mà trật tự an toàn giao thông đường bộ mà liên quan đến người lái xe.
Đặc biệt là người lái xe ô tô thì có rất nhiều phức tạp.
Và như vậy thì nếu Bộ Công an mà quản lý thì nó có một cái điều kiện.
Để có thể là xử lý nhanh, xử lý chính xác những cái vi phạm của lái xe.
Cũng như là những cái vấn đề cấp đổi giấy phép lái xe một cách nó chính xác hơn, đầy đủ hơn.
Vâng, vậy nhìn nhận từ thực tiễn thì theo ông cái công tác quản lý đào tạo sát hạch.
Và cấp đổi giấy phép lái xe hiện nay thì đang tồn tại những cái hạn chế bất cập gì?
Tôi nghĩ rằng là cái hạn chế hiện nay thì trước hết là các cái điều kiện.
Cơ sở dữ liệu để chúng ta cho các học viên được đi học cũng chưa đầy đủ.
Vì có những người là tâm thần nhưng mà có thể có cái giấy phép khám sức khỏe là vẫn là đủ điều kiện.
Thì vẫn là cho đại học.
Rồi có thể là những cái bệnh tật mà mình không biết được thì cái vấn đề là.
Cứ dựa vào mỗi cái giấy khám sức khỏe không là cũng không đủ.
Thì khi đó là phải có một cái cơ sở dữ liệu đầy đủ về những cái bệnh tật tâm thần.
Rồi là cơ sở dữ liệu về những người nghiện ma túy.
Những cái tội phạm vân vân, tất cả những đấy chúng ta phải có một cơ sở dữ liệu quốc gia.
Mà hiện nay Bộ Giao thông không thể nào có cái dữ liệu ấy được đầy đủ được.
Rồi tôi chưa nói vấn đề là chúng ta có thể triển khai một số những cái điều kiện sát hạch trực tiếp trên đường.
Thì chúng ta cũng có những cái vấn đề hiện nay cũng có nhiều, rất nhiều cải tiến, có nhiều công lao.
Nhưng cũng còn vẫn tồn tại một số cái bất cập mà trong thời gian chúng ta không có thể nói hết được.
Dạ vâng, rõ ràng là cái việc sát hạch cấp đổi giấy phép lái xe thì vẫn còn những cái điểm dễ dàng phải không ạ? Và.
Cũng chính vì những cái điểm dễ dàng như vậy cho nên theo thống kê tại các phòng cảnh sát giao thông.
Thì có thể là vẫn lưu giữ hàng trăm này, thậm chí là hàng ngàn các giấy phép lái xe mà không có ai đến lấy.
Và cũng chính bởi cái việc là thi lại hoặc là cấp lại giấy phép lái xe quá dễ như vậy.
Cho nên là nhiều người đã sẵn sàng đó là chọn cách là xin thi lại, cấp lại thay vì nộp phạt.
Thì cái số tiền nộp phạt thì có thể sẽ nhiều hơn và đó là cách để họ lách luật.
Vậy theo ông thì điều này đã đặt ra những cái thách thức như thế nào?
Tôi nghĩ rằng nếu mai kia mà Bộ Công an cấp giấy phép lái xe.
Thì khi đó là nó không có hiện tượng nữa, bởi vì chúng ta sẽ có một cơ sở dữ liệu liên thông.
Và những người lái xe dẫu có cầm trong tay một cái giấy phép lái xe thì giấy phép lái xe cũng là cái giấy phép lái xe vô dụng.
Bởi vì chúng ta đã quản lý bằng hệ thống cơ sở dữ liệu và tên tuổi người đó và giấy phép lái xe đã được hủy trong hệ thống rồi.
Và tôi nghĩ rằng là cái đấy nó không ngại cái chuyện đấy nữa.
Vì cái mấu chốt là sau này công an phải xây dựng được một hệ thống dữ liệu, cơ sở dữ liệu liên thông.
Từ cái vấn đề cái số dữ liệu liên quan đến dân cư, liên quan đặc điểm của từng cá nhân.
Cũng như là vấn đề cấp giấy phép lái xe, rồi là chủ xe, rồi là người lái xe, tất cả những cái đấy đều phải có liên thông với nhau.
Và khi xử lý nó sẽ là chuẩn mực và nó là cơ sở để sau này chúng ta xử lý vấn đề phạt nguội.
Rồi nhiều cái hành vi khác nữa thì chúng ta có thể xử lý tốt hơn.
Vâng, trước đây khi mà có cái dự thảo là chuyển công tác đào tạo sát hạch cấp đổi giấy phép lái xe.
Từ Bộ Giao thông Vận tải sang Bộ Công an quản lý.
Thì cũng có những ý kiến băn khoăn.
Vậy theo ông thì cái việc chuyển đổi như vậy thì sẽ mang lại những cái tác động tích cực gì?
Tôi nghĩ rằng thế này, cái người ta băn khoăn đi.
Chủ yếu là người ta cứ nghĩ rằng là một cái cơ quan là vừa đá bóng vừa thổi còi.
Đấy là cái mà người ta băn khoăn.
Nhưng mà đấy cái chính là cái suy nghĩ đấy nó là cái góc độ nó suy nghĩ nó không hết.
Bản chất chúng ta bây giờ là tất cả chúng ta phải quy định về vấn đề quy phạm pháp luật.
Và tất cả mọi người phải tuân thủ theo.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái mấu chốt là chúng ta xây dựng được một hệ thống văn bản quy phạm pháp luật thật hoàn chỉnh.
Để cho mọi người cùng hướng tới làm theo.
Chứ không có ngại gì.
Nhiều khi có những cái công việc mà trong cùng một bộ.
Thì có khi lại tốt hơn.
Ví dụ như là chúng ta có những chương trình bây giờ cho chủ tịch và bí thư là coi một chức danh chẳng hạn.
Thì cũng là cái mà vừa người ta có quyền lực nó cao hơn.
Nhưng quyền lực cao hơn không nghĩa là người ta lạm dụng cái quyền lực.
Thì tôi nghĩ rằng là nếu chúng ta thực hiện tốt.
Cái vấn đề mà.
Kiểm soát quyền lực.
Thì cái này nó sẽ đảm bảo cái vấn đề là.
Quản lý tốt hơn.
Cái vấn đề là đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là quản lý cái hệ thống.
Cái người lái xe ô tô.
Việt Nam. Dạ vâng, cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Mục tiêu lớn nhất của luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đó là bảo vệ quyền con người.
Phòng ngừa và hạn chế tai nạn giao thông.
Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng.
Việc quy định vấn đề đào tạo, sát hạch, cấp đổi giấy phép lái xe trong dự án luật.
Là cần thiết nhằm lập lại trật tự kỷ cương.
Xây dựng nền giao thông văn minh và tôn trọng pháp luật.